Thưa quý vị và các bạn, đợt mưa đá và lốc xoáy vừa qua đã khiến hơn 2.000 ngôi nhà của người dân trên vùng cao Nguyên Đá tỉnh Hà Giang bị tốc mái và hư hỏng nặng.
Hiện giờ nắng đã lên nhưng có lẽ bà con vẫn chưa hết bàng hoàng vì chưa có năm nào cường độ mưa đá nhiều và dày đặc như năm nay.
Để giúp người dân yên tâm ổn định cuộc sống, các lực lượng chức năng đã nhanh chóng đến hỗ trợ nhân dân sửa nhà, lợp mái, khắc phục hậu quả thiên tai.
Những viên đá có đường kính từ 2 đến 3 cm phủ trắng các mảnh ruộng, mặt sân, những mái nhà lỗ chỗ các lỗ thủng do mưa đá gây ra.
Toàn thôn Há Lìa, xã Sủng Thài, huyện Yên Minh có 94 hộ thì có đến 92 hộ bị hư hỏng mái nhà, trong đó có nhiều nhà bị hư hỏng.
100%. Trong 2 ngày vừa qua, Công an tỉnh Hà Giang đã huy động hơn 100 cán bộ đến cơ sở hỗ trợ người dân di chuyển đồ đạc, vận chuyển vật liệu, lập lại mái nhà, tu sửa chuồng trại cho người dân.
Tôi thấy là các anh công an là cũng hết sức nhiệt tình, làm hết sức mình, ủng hộ với bà con, cùng với bà con nhân dân giúp đỡ các hộ gia đình mà thiệt hại tấm lạc nhà cửa về trận mưa đá mà vừa rồi, làm nhà để nhà cửa để ổn định cuộc sống, để yên tâm lao động và sản xuất.
Sau khi có trận mưa đây, cấp ủy chính quyền vẫn tập trung thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Có sự phối hợp của các cái lực lượng công an tỉnh cũng như công an huyện vào hỗ trợ xã trong cái việc vấn đề là ổn định cuộc sống cho bà con nhân dân. Thì đến thời điểm hiện tại là cơ bản là cũng đã đi vào ổn định.
Toàn tỉnh có hơn 1.571 ngôi nhà bị thủng mái và gần 300 hecta hoa màu bị thiệt hại. Công an tỉnh Hà Giang đã phân bổ lực lượng xuống những địa bàn các xã bị thiệt hại nặng cùng chính quyền địa phương giúp người dân sửa nhà, cải tạo hoa màu.
Tiêu là phối hợp với chính quyền địa phương.
Khắc phục những khó khăn trước mắt đối với những hộ dân bị thiệt hại nặng về tài sản, đặc biệt như mái nhà, để sớm làm sao cho bà con ổn định cuộc sống và khắc phục những cái khó khăn nhất cho bà con.
Với tinh thần sung kích vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an tỉnh Hà Giang đã không quản ngại khó khăn, vất vả đến hỗ trợ từng nhà có thiệt hại, nhất là những nhà có hoàn cảnh khó khăn và những nhà có lao động đi làm ăn xa, chỉ còn người già và trẻ nhỏ.
Để giúp người dân vượt qua khó khăn ban đầu.